Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề nghị Sở Lao động Thương binh và Xã hội các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tổ chức thực hiện chi trả đúng, đủ, kịp thời trợ cấp ưu đãi người có công với cách mạng, trợ cấp bảo trợ xã hội hàng tháng.
Kho bạc nhà nước bố trí kinh phí chi trả trợ cấp gộp trước 2 tháng trợ cấp hàng tháng trong một lần chi trả.
Phối hợp các cấp ngành ở địa phương lựa chọn thời gian tổ chức thực hiện chi trả, bảo đảm an toàn về phòng chống dịch COVID-19.
Cùng Ủy ban Nhân dân cấp huyện có biện pháp hỗ trợ lương thực cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo và những hộ gia đình khó khăn không đủ lương thực trong thời gian cách ly xã hội.